Sáng ngày 7 tháng 3, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Đắk Lắk đã di lý đối tượng Nguyễn Đông Phương, 28 tuổi.
Trú tại xã Cư Bao, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk để tiếp tục điều tra về tội chống người thi hành công vụ.
Khoảng 15 giờ ngày 9 tháng 7 năm 2017, một tổ tuần tra của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk đang làm nhiệm vụ trên đường Hồ Chí Minh.
Thì phát hiện Nguyễn Đông Phương điều khiển xe máy chạy quá tốc độ cho phép nên đã ra tín hiệu dừng để kiểm tra.
Tuy nhiên, Phương không chấp hành hiệu lệnh mà cố tình đâm thẳng vào tổ công tác.
Chưa dừng lại, Phương còn vòng lại thêm hai lần nữa rồi đâm trực diện và dùng chân đạp vào tổ công tác.
Đến 16 giờ cùng ngày, Phương cùng một nam thanh niên chưa rõ danh tính, cầm theo một cây dao dựa, điều khiển xe máy đến tìm tổ công tác để gây sự.
Tại đây, nam thanh niên chưa rõ danh tính đã cầm dựa chém nhiều nhát vào hai xe đặc trủng của tổ công tác, gây thiệt hại hơn 26 triệu đồng.
Sau khi gây án, Phương đã bỏ trốn khỏi địa phương nên phòng cảnh sát truy nã tội phạm, công an tỉnh Đắk Lắk đã phát lệnh truy nã Phương trên toàn quốc.
Trong thời gian lẩn trốn, Phương liên tục thay đổi chỗ ở qua nhiều tỉnh.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, sau nhiều lần xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra đã phát hiện và bắt đối tượng Phương khi đang lẩn trốn ở Khánh Hòa.
Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk điều tra làm rõ.